Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay 26 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thắp hương tưởng nhớ liệt sĩ Trịnh Đình Khôi và liệt sĩ Đặng Thùy Trâm, thăm hỏi thân nhân gia đình liệt sĩ.
Thủ tướng đã đến thăm hỏi, động viên, chúc sức khỏe cụ Vũ Thị Nhàn, 98 tuổi, trú tại phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, mẹ của liệt sĩ Trịnh Đình Khôi.
Sinh ra trong một gia đình trí thức, liệt sĩ Trịnh Đình Khôi hy sinh anh dũng tại chiến trường Quảng Trị khi mới 19 tuổi, đến nay vẫn chưa tìm thấy mộ liệt sĩ.
Tiếp đó, Thủ tướng đã đến dâng hương tưởng niệm liệt sĩ Đặng Thùy Trâm ở phường Đội Cấn, quận Ba Đình, thăm hỏi động viên cụ Đoàn Ngọc Trâm, mẹ liệt sĩ Đặng Thùy Trâm.
Liệt sĩ bác sĩ Đặng Thùy Trâm sinh ngày 26 tháng 11 năm 1942, công tác tại Bệnh viện huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong khi làm nhiệm vụ tại địa bàn đã bị địch phục kích và anh dũng hy sinh vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Đến thắp hương tưởng nhớ các liệt sĩ và thăm hỏi nói chuyện với các gia đình, Thủ tướng bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ và luôn quan tâm chăm lo gia đình người có công với cách mạng.